Thưa quý vị, thời gian qua, nhiều vụ tham nhũng gây thất thoát lãng phí đất đai nói riêng.
Và tài sản công nói chung được phát hiện, xử lý nghiêm minh.
Qua đây chỉ ra rằng công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực quản lý đất đai.
Tài sản công còn tồn tại nhiều kẽ hở. Tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xét xử và đưa ra bản án đối với cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Trần Vĩnh Tuyến 6 năm tù về tội.

Trạng thứ hai nữa là cái khu đất thì có đầy đủ về cái tính pháp lý của nó, nhưng mà quá trình anh đầu tư.
Đối với nhà đầu tư.
Thì lại thực hiện không đúng quy định của pháp luật.
Và một cái trường hợp thứ ba nữa là.
Gì? Khu đất cũng có đầy đủ quy định.
Về cái tính pháp lý của khu đất.
Thế nhưng mà nó chỉ thiếu một vài những cái.
Nó lại trái một vài những cái quy định.
Cái nhà đầu tư trước khi đầu tư ấy.
Thì phải hiểu cho thật đầy đủ rõ ràng.
Về cái khái niệm là tính pháp lý của cái khu đất.
Một cách chính xác đầy đủ.
Thì mới tránh được cái rủi ro.
Xin được trao đổi với luật sư ạ.
Thưa luật sư, trong những vụ án vừa qua.
Liên quan đến quản lý đất công.
Thì vì sao đến nay còn rất là nhiều vụ việc.
Mà tài sản nhà nước vẫn chưa thể thu hồi hoàn toàn.
Điều này có phải là một tiền lệ xấu?
Để nhiều cá nhân sẽ tiếp tục nhúng chàm.
Trong thời gian tới.
Nếu như mà mình không có một cái cơ chế đặc biệt.
Để thu hồi cái tài sản đó cho về cho nhà nước.
Thì cái công tác phòng chống tham nhũng.
Nó cũng sẽ không có kết quả.
Mà tạo ra một cái suy nghĩ.
Ở trong cái dư luận của xã hội rằng.
Là thậm chí là mình sai phạm.
Thì cứ đi tù thôi.
Còn tài sản thì cũng chẳng mất đi đâu.
Nó vẫn còn nằm ở đấy.
Và nhà nước cũng chẳng thu hồi được.
Đó là một cái nguyên nhân có thể là.
Tạo ra một cái tiền đề cho những cái cán bộ.
Khác mà được nhà nước.
Giao quyền quản lý về tài sản công.
Đặc biệt là trong cái quản lý về đất đai.
Tiếp tục nhúng chàm.
Có một cái vụ án được dư luận.
Rất là quan tâm liên quan đến.
Cái khu đất vàng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là cái khu đất 246 Hai Bà Trưng.
Mặc dù cho đến nay.
Thì vụ án đã qua.
Hai cấp xét xử.
Và bản án đã có hiệu lực.
Tuy nhiên là liên quan đến cái phần.
Là thu hồi về cái tài sản.
Đó là quyền sử dụng đất tọa lạc.
Tại số 246 Hai Bà Trưng.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì cho đến nay là vẫn đang chưa được thực hiện.
Bản án thì có nêu rõ.
Là giao cho.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện thu hồi.
Cái quyền sử dụng đất.
Tại cái địa chỉ này.
Tuy nhiên là đối với cái quy định.
Tại điều 65 của luật đất đai.
Thì nó không có quy định mà rõ ràng.
Và cho đến nay vẫn chưa có.
Được một cái hành lang pháp lý rõ ràng.
Để là thu hồi cái quyền sử dụng đất này.
Bên cạnh đó thì cái doanh nghiệp mà.
Sau này họ đã.
Nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Từ cái công ty nhà nước.
Đó là công ty Sabeco.
Sang cho họ.
Họ lại kiến nghị.
Họ cho rằng ấy.
Cái đất đấy là không được thu hồi của họ.
Vì cái khi thực hiện.
Mà thủ tục chuyển nhượng.
Thì là họ thực hiện thủ tục là ngay tình.
Có một cái bất kỳ một cái ngăn cản.
Hay là một cái phát sinh tranh chấp nào.
Tại cái thời điểm mà họ nhận chuyển nhượng đó.
Cho nên là.
Họ yêu cầu là chính phủ phải xem xét lại là không.
Được thu hồi của họ.
Những vụ việc quan tham nhúng chàm gây thất thoát tài sản công nói chung.
Và lĩnh vực đất đai nói riêng.
Cũng đã tạo nên nhiều bức xúc.
Trong cộng đồng xã hội.
Đặc biệt là những thông tin được cập nhật thường xuyên của truyền thông.
Là một trong những nhà báo.
Theo sát từ đầu.
Vụ việc cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Trần Vĩnh Tuyến.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản công gây thất thoát lãng phí.
Tại dự án phát triển khu nhà ở.
Phường Phước Long B, quận 9, tp hcm.
Trong vụ việc này, ông Tuyến bị tuyên.
Phóng viên báo Người Lao động đã nêu lên quan điểm của mình. Trong quá trình tác nghiệp thì như báo chí chúng tôi thì đều được tham dự các cái vụ án được xét xử rất là công khai, minh bạch và thể hiện cái sự quyết tâm rất lớn của chính quyền để mà làm sạch cái đội ngũ quản lý cũng như là.
Của bất động sản, về các cái tài sản công về cho nó đúng nghĩa, nó đúng cái vị trí chứ không có một quá trình dài.
Đã xảy ra rất là nhiều sai phạm.
Và chúng ta chứng kiến rất là nhiều các vụ án lớn.
Cũng là một nhà báo đưa tin và bình luận.
Về các vụ việc tham nhũng trục lợi.
Trên các dự án liên quan đến đất công.
Nhà báo Đào Văn Huy.
Trưởng văn phòng đại diện phía Nam.
Tạp chí Nhà đầu tư.
Cũng chia sẻ quan điểm của mình trước những vụ việc vừa qua.
Sau khi những cái xét xử đó.
Là cái câu chuyện hồi tố.
Các cái quỹ đất mà các doanh nghiệp đã triển khai.
chính cái quan điểm của mình
Cái câu chuyện này đã tạo ra một cái vấn đề.
Nan giải hiện tại là nguồn cung.
Và nguồn cầu của người dân.
Nó đang bị lệch pha.
Doanh nghiệp có đất nhưng không triển khai.
Được dự án và người dân có nhu cầu mua.
Nhưng lại không có nhà để mà mua.
Và giá bất động sản.
Thì lại tăng rất là nhanh.
Trong thời gian qua liên quan đến cái việc.
Không có hàng để mà mua.
Có một sự thật.
Là giá nhà đất tại Việt Nam nói chung.
Và cụ thể là tại các thành phố lớn.
Đang tăng quá cao so với thu nhập.
Của người dân.
Cụ thể từ năm 2014 đến nay.
Giá nhà đất tại các thành phố lớn.
Tăng đều 10% qua mỗi năm.
Có những thời điểm sốt đất.
Giá tăng lên trên 20.
Và bên cạnh đó, những khu đất.
Là tài sản công do chính quyền.
Cơ quan chức năng địa phương quản lý.
Phần lớn là những khu đất vàng.
Hoặc là những mảnh đất quy hoạch với diện tích lớn.
Khi để xảy ra sai phạm.
Thì gây thiệt hại cho nhà nước rất lớn.
Làm sao để những vụ việc đáng tiếc tương tự?
Có thể được phát hiện ngay từ ban đầu.
Rất cần những quy định, những quyết sách.
Cứng rắn và sự giám sát sát sao hơn.
Từ các cơ quan, bộ ngành trung ương.
Thưa ông Nguyễn Thế Bình ạ.
Tình trạng khu đất hôm nay có tính pháp lý rõ ràng.
Nhưng mà qua ngày hôm sau tại vì vướng vào.
Một cái vụ án tham nhũng và trục lợi đất công.
Như ông vừa chia sẻ ở phần đầu của chương trình.
Như vậy thì rõ ràng là tạo một cái tâm lý.
Hoang mang cho các doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực đầu tư bất động sản.
Theo ông thì các doanh nghiệp bất động sản.
Trước khi tham gia đầu tư dự án vào một khu đất.
Từng là đất công và được chuyển nhượng.
Sang đất tư nhân thì phải làm gì?
Để tránh những vướng vào những.
Cái rủi ro pháp lý trong tương lai ạ.
Chúng ta phải tìm hiểu rất kỹ về tính pháp lý.
Của cái khu đất đó.
Và phải hiểu thật đầy đủ.
Và đặc biệt tránh hai cái tư tưởng.
Tư tưởng thứ nhất là.
Anh hám lời cho nên anh bỏ qua những cái.
Cái quy định một cách đầy đủ.
Chính xác về cái khu đất đó.
Thứ hai nữa là.
Anh cũng lạc quan ảo tưởng.
Tức là anh luôn luôn nghĩ rằng cái khu đất đó.
Của nhà nước, đã của công ty nhà nước.
Đã được đầu tư thì có nghĩa là.
Hợp pháp. Thế nhưng mà anh lại không đi.
Tìm thật kỹ xem là cái quá trình đầu tư ấy.
Nó có đúng quy định.
Của nhà nước hay không. Một là.
Đúng luật đất đai hay không. Hai là.
Luật đầu tư. Ba là.
Những cái quy định khác về.
Về quan hệ đầu tư.
Thế thì cần phải huy động và tất cả.
Các cái cơ quan chức năng và cơ quan có thẩm quyền.
Để cùng vào cuộc tháo gỡ.
Giúp cho các nhà đầu tư thì chúng ta.
Mới có thể giải quyết được những cái trường hợp như vậy.
Để tránh cái sự rủi ro.
Về góc độ pháp lý thì thưa luật sư.
Luật sư có đề xuất nào để.
Ngăn chặn cái tình trạng mà các đối tượng.
Lợi dụng những kẽ hở.
Trong các quy định của pháp luật để.
Trục lợi đất công, đặc biệt là các khu đất vàng.
Ở góc độ pháp lý thì luật sư.
Cũng kiến nghị về.
Hai cái quan điểm thôi.
Đó là đầu tiên là hoàn thiện.
Về pháp lý để đào tạo.
Và quản lý cái công tác cán bộ.
Nó tốt hơn trong cái công tác.
Quản lý về tài sản công.
Trong cái quá trình thực hiện nhiệm vụ của mình.
Thứ hai là hoàn thiện hơn về.
Cái hành lang pháp lý.
Quy định về cái quản lý về tài sản công.
Thực hiện như thế nào để là.
Các cái quy phạm pháp luật này nó không chỉ là nằm.
Trên giấy mà phải được.
Là đi vào.
Từng chi tiết công việc cụ thể.
Của từng cái cán bộ ở từng cái vị trí.
Chức danh mà các cái cán bộ.
Liên quan đến việc quản lý tài sản công.
Và quản lý đất đai thực hiện.
Đúng như vậy thì chỉ khi nào.
Con người là những cái công tác.
Những người mà thực hiện về công tác.
Quản lý đất đai thực hiện theo.
Đúng pháp luật quy định thì mới tránh được.
Những cái rủi ro và cũng tránh được.
Xảy ra các cái vụ án hình sự tham nhũng.
Trong cái thời gian tới.
Xin chân thành cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian tham gia.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, hy vọng rằng là những ý kiến, những quan điểm.
Của hai vị khách mời cũng sẽ là tiếng nói.
Gửi đến các cơ quan có thẩm quyền.
Để những bất cập trong việc quản lý.
Đất công sớm được khắc phục.
Ra một môi trường đầu tư minh bạch và an toàn.
Trong lĩnh vực bất động sản.
Tiêu điểm kinh tế đến đây xin được khép lại.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.